Dự kiến đầu năm 2019, người dân sẽ có thể di chuyển bằng những chuyến tàu trên cao với làn đường dành riêng và những quy định đặc biệt.
Các phương án bảo đảm an toàn cũng như là công tác quản lý vận hành cho tuyến đường sắt này đã được chuẩn bị như thế nào?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự kiến sau từ 3 đến 6 tháng chạy thử nghiệm, đầu năm 2019, người dân Hà Nội đã có thể đi trên những chuyến tàu đường sắt trên cao đầu tiên.
Tại buổi tọa đàm trực tuyến, tuyến đường sắt trên cao đầu tiên của Hà Nội sẽ hoạt động như thế nào?
Ngoài ra, để có thêm thông tin về tuyến đường, người dân có thể truy cập vào ứng dụng thông minh để có thêm thông tin chi tiết.